Trong khi diện tích rừng ngập mặn ở nhiều địa phương trong cả nước không phát triển được hoặc bị tái hoang hóa thì tại xã Thạch Bằng, huyện Lộc Hà, tỉnh Hà Tĩnh, diện tích rừng đã không ngừng phát triển.
Nhờ ý thức quản lý bảo vệ của chính quyền cùng người dân được nâng cao, rừng ngập mặn phát triển mạnh, góp phần quan trọng vào điều hòa khí hậu, ổn định môi trường, đa dạng hóa hệ sinh thái, giải quyết sinh kế cho người dân vùng cửa biển.
Từ năm 1998, từ thực hiện dự án trồng rừng ngập mặn giảm thiểu rủi ro thảm họa do Hội Chữ thập đỏ Nhật Bản tài trợ, xã Thạch Bằng, huyện Lộc Hà trồng gần 50 ha rừng ngập mặn tại vùng ven biển Cửa Sót.
Và đây, sau gần 20 năm, với sự đồng lòng chung sức quản lý, bảo vệ của chính quyền và mỗi người dân, gần 50 hecta rừng đã trưởng thành, tạo nên tấm lá chắn vững chãi cho cuộc sống người dân ở đây trước sóng gió của biển.
Vùng ven bờ đấy là không lo là sóng gió nữa, với là bão mùa bão nữa, lũ đấy thì không lo mà chỉ lo nước dâng với là bão.
Thì từ đó đây là có nhiều hộ là trước đây họ bỏ đi, bây giờ họ lại trở về, tại vì hôm nay là có cái rừng ngập mặn, do đó là không có sóng đập và cũng có là sạt lở cái bờ nữa.
Thôn Phú Nghĩa, một trong những thôn ở cạnh biển Cửa Sót. Tại đây, khi chưa có thảm rừng chắn sóng này, đã có hàng chục hộ gia đình phải di rời đi nơi khác sinh sống do triều cường sạt lở.
Bây giờ, cũng tại nơi đây, xóm làng đã trở nên sầm uất, môi trường đảm bảo, hệ sinh thái đã được cân bằng với nhiều loài thủy hải sản sinh sôi phát triển.
Người dân đã quay trở lại sinh sống, phát triển nghề đánh bắt nuôi trồng thủy sản và có thu nhập cao nhất vùng.
Bảo vệ từ khi mới trồng ra cây được như thế này mà chúng tôi là có cái chính sách bảo vệ là rất chu đáo.
Tức là ai bỏ ra là phải phạt, rồi là phải có cung cấp những cái chế độ là trực tiếp cho mấy cái thôn này để bảo vệ là một cách chu.
Là một trong những địa phương được hưởng lợi từ dự án trồng rừng ngập mặn giảm thiểu rủi ro thảm họa.
Các địa phương ven biển Hà Tĩnh đã trồng và quản lý gần 700 hectare rừng.
Tuy vậy, do nhận thức về vai trò của rừng ngập mặn trong cộng đồng còn nhiều hạn chế.
Dẫn đến việc chặt phá cây ngập mặn để lấy củi, mở rộng diện tích nuôi trồng thủy sản.
Khiến diện tích rừng ngập mặn của tỉnh bị suy giảm đáng kể, nhiều diện tích bị mất trắng.
Khi trước cái trong cái rừng ngập mặn ấy là cái con gì cũng có trong cái.
Nhân dân đây cũng làm ăn được, bởi vì là nó sinh đẻ nó ở trong này cả.
Biến đổi khí hậu ngày càng sâu sắc, thiên tai bão lũ ngày càng diễn biến phức tạp.
Việc bảo vệ và phát triển vốn rừng ngập mặn ở xã Thạch Bằng.
Không chỉ tạo được sinh kế cho người dân vùng biển mà về lâu dài.
Bên cạnh các giá trị về đa dạng sinh học, rừng còn đóng góp vai trò quan trọng.
Trong việc điều hòa khí hậu, hạn chế bão lũ, triều cường.
Là nhân tố tích cực trong quá trình phòng ngừa thảm họa thiên tai.
Góp phần phát triển kinh tế xã hội của địa phương.